tại phiên họp bộ trưởng bộ giao thông vận tải nguyễn văn thắng đã trình bày tờ trình tóm tắt dự án luật đường bộ

phương tiện giao thông đường bộ vận tải đường bộ tăng cường quản lý nhà nước

thực hiện cam kết của việt nam với cộng đồng quốc tế khắc phục những vấn mắc bất cập trong quá trình triển khai pháp luật về giao thông đường bộ

Thẩm tra đề nghị xây dựng luật và thẩm tra sơ bộ hai dự án luật, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Lê Tấn Tới cho biết.
Thường trực Ủy ban cơ bản tán thành về sự cần thiết ban hành luật đường bộ và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cơ bản tán thành với các nội dung tiếp thu, giải trình của chính phủ.
Và thấy rằng việc xây dựng hai dự án luật đã được chính phủ thảo luận, cân nhắc, đánh giá thận trọng, kỹ lưỡng và xuất phát từ yêu cầu thực tiễn khách quan.
Giải trình làm rõ thêm một số vấn đề, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việc xây dựng hai luật tách bạch giữa lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ và xây dựng hạ tầng đường bộ là vô cùng cần thiết.
Phù hợp với thực tiễn. Đề nghị Quốc hội sớm đưa ra để thảo luận và thông qua.
Kết luận nội dung phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nêu rõ.
Đa số ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành hồ sơ đề nghị xây dựng dự án luật đường bộ và dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cơ bản đảm bảo quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Hồ sơ hai dự án luật đủ điều kiện trình Quốc hội xem xét, quyết định đưa vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2024 và điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2023.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đánh giá cao sự cầu thị của Chính phủ trong chỉ đạo tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội khóa 14.
Và thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Chính trị, Đảng đoàn Quốc hội, của Ủy ban Thường vụ Quốc hội để giải trình, chỉnh lý, bổ sung hai dự án luật.
Và cũng trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đồng thời xem xét về việc trình Quốc hội quyết định bổ sung vào chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh năm 2023, trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an thay mặt Chính phủ trình bày tờ trình dự án luật.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, việc xây dựng luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở nhằm điều chỉnh thay đổi về vị trí.
Chức năng của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở sau khi được kiện toàn thành một lực lượng thống nhất.
Xác định cụ thể vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quan hệ công tác, bảo đảm điều kiện hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Với tính chất là lực lượng quân chúng tự nguyện tự quản dưới sự quản lý của chính quyền, tham gia hỗ trợ lực lượng công an thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Việc xây dựng luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là phương án tối ưu nhất, vừa đảm bảo cơ sở pháp lý cho việc thực thi nhiệm vụ của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, vừa đảm bảo quyền con người, quyền công dân được thực hiện theo đúng quy định của hiến pháp.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành thảo luận cho ý kiến về sự cần thiết ban hành luật, hồ sơ đề nghị xây dựng luật và hồ sơ dự án luật, sự phù hợp với chủ trương đường lối của Đảng, tính thống nhất trong hệ thống pháp luật của dự thảo, đồng thời cho ý kiến và góp ý cụ thể đối với nhiều nội dung liên quan đến các chính sách cơ bản của dự án luật.
Đã cơ bản đảm bảo theo các quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật, đủ điều kiện để trình Quốc hội xem xét quyết định bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024 và điều chỉnh năm 2023, cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ 5 và xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nhấn mạnh, cũng như các dự án luật đường bộ và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở cần chuẩn bị hết sức cẩn trọng, tỉ mỉ, công phu kỹ lưỡng, tuân thủ đúng các quy định của pháp luật, bảo đảm sự đồng thuận cao của các đại biểu Quốc hội. Tại Hà Nội sáng nay, Bộ Công an tổ chức cuộc họp ban soạn thảo tổ biên tập dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ. Trung tướng.